Quốc hội đã nghe loạt tờ trình và báo cáo thẩm tra trước khi tiến hành thảo luận tại tổ về dự án luật đầu tư theo phương thức đối tác công tư.
Đây là dự án luật nhận được nhiều sự quan tâm của đại biểu bên lề hành lang Quốc hội.
Việt Nam chúng ta thì trước đây chúng ta đã triển khai rất là nhiều cái dự án PPP rồi.
Tuy nhiên dưới hình thức là nghị định của Thủ tướng Chính phủ, cho nên bây giờ chúng ta luật hóa.
Và trong cái luật hóa lần này thì chúng ta rút kết ra những cái bài học về những cái khiếm khuyết trong thời gian vừa qua.
Cụ thể như chúng ta có những cái vội vàng trong vấn đề là chỉ định thầu hoặc là cái vấn đề triển khai cái dự án PPP không được công bố thông tin rộng rãi, minh bạch hoặc là lấy ý kiến người dân.
Cho nên lần này thì luật đã đưa vào rất là nhiều các điều khoản cụ thể để làm sao cho các cái dự án PPP được triển khai là một cách là minh bạch và rõ ràng.
Trong thời gian vừa qua.
Cái đầu tư PPP này thì chúng ta cũng đã huy động một nguồn lực khá lớn.
Theo báo cáo của Chính phủ thì trên 1 triệu tỷ và cũng tạo những cái bộ mặt, đặc biệt là lĩnh vực giao thông và một số về cái cơ sở hạ tầng khác.
Một cái điểm mới tôi thấy đọc á, thì cũng băn khoăn, nhưng mà tôi thấy đây là chủ đầu tư của PPP này được phát hành trái phiếu.
Trái phiếu của cái dự án đó.
Thì đây là một cái loại hình mới hài hòa giữa nhà nước.
Và các cái nhà doanh nghiệp trong cái đầu tư PPP này.